Tại cơ quan điều tra, đối tượng Hàng khai nhận đã móc nối với các đối tượng ở huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Để hoạt động mua bán ma túy từ huyện Mường Nhé, Điện Biên mang đi các tỉnh dưới xuôi tiêu thụ.
Đang trên đường vận chuyển thì bị bắt giữ.
Vào ngày hôm nay, Công an tỉnh Trà Vinh cho biết liên quan đến vụ cướp cửa hàng vàng.
Tại thị trấn Châu Thành, huyện Châu Thành, tỉnh Trà Vinh.
Lực lượng chức năng đã phát hiện và thu giữ số vàng được các đối tượng cất giấu.
Tại khu vực ấp Đầu Rồng B, xã Mỹ Chánh, huyện Châu Thành.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin vào khoảng 18 h 30 phút ngày 30 tháng 11.
Tại một cửa hàng vàng ở thị trấn Châu Thành đã xảy ra vụ việc hai đối tượng dùng súng để cướp tài sản.
Ngay trong đêm, cơ quan công an đã bắt giữ lại Thế Việt 21 tuổi.
Chú huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng khi đối tượng đang trốn ở Tiền Giang.
Đối tượng còn lại là Huỳnh Hải Quang, 37 tuổi, ngụ tại khóm 9 phường 4 thành phố Trà Vinh.
Trên đường tháo chạy đã bị tai nạn giao thông ở xã Bình Phú, huyện Càng Long, tỉnh Trà Vinh và tử vong tại chỗ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh đã thu giữ hai khẩu súng, 75 viên đạn trì.
Một xe mô tô, nhiều đồ vật có liên quan và tập trung truy tìm số vàng bị cướp để trả lại cho bị hại.
Và cũng vào trưa ngày 2 tháng 12, công an đã phát hiện một bịch ni lông màu đen.
Bên trong có chứa nhiều trang sức bằng vàng được cất giấu trong bụi cây ở gần con kênh thuộc ấp Đầu Rồng B.
Qua kiểm tra bước đầu, cơ quan công an xác định số trang sức có trọng lượng hơn 80 chỉ vàng 18 carat.
Đồng thời lập biên bản tạm giữ để xử lý theo quy định.
Nhận được tin báo của người dân phát hiện kẻ gian đang lấy trộm 3 bình ắc quy trị giá 4,2 triệu đồng.
Của xe ô tô tải đang dừng đỗ ở ven đường thuộc địa phận xã Hòa Xuân Nam.
Công an thị xã Đông Hòa đã nhanh chóng vào cuộc điều tra bắt giữ được 4 đối tượng.
Lực lượng chức năng đã bắt giữ.
Đối tượng Hà Quy Quyền, Huỳnh Văn Pháp cùng chú ở xã Hòa Tân Đông, Trần Hoài Nam.
Dương Thái Bằng cùng chú ở phường Hòa Xuân Tây là thủ phạm gây ra 8 vụ trộm cắp bình ắc quy của xe ô tô tải.
Lực lượng công an thu giữ 14 bình ắc quy các loại và tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Công an huyện Bá Thước, tỉnh Thanh Hóa vừa ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính tổng cộng 12,5 triệu đồng.
Đối với hai người cùng chú ở huyện Bá Thước về hành vi.
Cung cấp chia sẻ thông tin giả mạo, thông tin sai sự thật.
Xuyên tạc, vu khống, xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức, danh dự, nhân phẩm của cá nhân.
Trước đó vào các ngày 21 và 22 tháng 11, trên mạng xã hội lan truyền thông tin.
Một cô gái trẻ ở xã Thành Sơn, huyện Bá Thước đã lây nhiễm HIV cho hơn 40 người đàn ông khiến dư luận xôn xao.
Công an huyện Bá Thước đã nhanh chóng vào cuộc xác minh, khẳng định thông tin trên là không có cơ sở, không đúng sự thật.
Cơ quan công an, hai người vi phạm cho biết do bản thân thiếu cẩn trọng trong việc tiếp nhận thông tin.
Nên đã đăng tải chia sẻ thông tin sai sự thật với mục đích câu like và tương tác trên mạng xã hội.
Thời gian gần đây, tình hình xuất nhập cảnh đưa người trái phép qua biên giới có nhiều diễn biến phức tạp.
Các đối tượng sử dụng nhiều thủ đoạn để đưa người xuất nhập cảnh trái phép.
Lực lượng chức năng trên tuyến biên giới đã và đang triển khai nhiều giải pháp để ngăn chặn.
Sau đây là ghi nhận.
Tại địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Đây là 7 đối tượng, trong đó có 3 đối tượng người Việt Nam có hành vi tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Bị lực lượng bộ đội biên phòng Quảng Trị bắt giữ.
Các đối tượng sử dụng mạng xã hội câu móc kết nối và chỉ đạo các đối tượng.
trong đường dây là tổ chức đưa đón những người xuất nhập cảnh trái phép
Và lợi dụng người dân ở bản địa thông thuộc địa hình ở khu biên giới.
Lợi dụng nhiều cái đường mòn lối mở trên biên giới tổ chức để cho người xuất nhập cảnh trái phép. Tại đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lao Bảo, chỉ.
Trong thời gian ngắn, từ đầu tháng 8 đến nay, đồn đã bắt giữ 4 vụ, 7 đối tượng đưa người xuất nhập cảnh trái phép.
Từ đầu năm đến nay, lực lượng bộ đội biên phòng Quảng Trị đã bắt giữ 58 vụ, 86 đối tượng.
Khởi tố 4 vụ, 7 đối tượng tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Xử phạt vi phạm hành chính 54 vụ, 79 đối tượng, trên 300 triệu đồng.
Chúng tôi đang tập trung triển khai các kế hoạch nghiệp vụ để điều tra xác minh.
Để xử lý các đối tượng chủ mưu cầm đầu.
Bên cạnh đó chúng tôi cũng tăng cường công tác tuần tra.
Ngoài ra thì chúng tôi cũng đang phối hợp với các cơ quan tố tụng để tiến hành thu thập chứng cứ.
Điều tra xác minh và xử lý nghiêm các đối tượng chủ mưu cầm đầu.
Nằm trong đường dây là đưa đón người xuất nhập cảnh trái phép.
Tình hình đưa người xuất nhập cảnh trái phép trên biên giới Quảng Trị đang có nhiều diễn biến phức tạp.
Ngoài sự vào cuộc của các ngành chức năng, người dân trên biên giới cần có ý thức trong việc tố giác tội phạm.
Cùng với đó là nâng cao cảnh giác để góp phần giữ gìn bình yên trên biên giới.
Vào sáng ngày hôm nay, ông Lê Thanh Hồ, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Nam Đông, tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
Lực lượng chức năng và chính quyền địa phương đang khẩn trương khống chế vụ cháy tại chợ Khe Tre, trung tâm huyện Nam Đông.
Theo thông tin ban đầu, vụ cháy xảy ra vào khoảng 3 giờ sáng ngày hôm nay.
Các tiểu thương đến chợ sớm đã phát hiện hỏa hoạn và cấp báo cho chính quyền địa phương cùng với lực lượng chữa cháy.
Ngay khi nhận được thông tin, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã huy động nhân lực, phương tiện khẩn trương phối hợp chữa cháy.
Tuy nhiên do đường xa trời mưa to cho nên khoảng gần một tiếng sau lực lượng chữa cháy mới tiếp cận được hiện trường vụ hỏa hoạn.
Tại hiện trường, ngọn lửa bao trùm cả khu chợ, cột khói bốc cao, nhất là tại khu vực trong đình.
Do có nhiều vật dụng hàng hóa dễ bắt lửa nên hầu như các quầy hàng trong chợ đều bị thiệt hại.
Nguyên nhân vụ cháy đang được lực lượng chức năng điều tra làm rõ. Tiếp sau đây sẽ là những.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng cùng với tội giết người. Đối tượng Lê Đức Cường sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại thôn 3, xã Phả Lễ, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Có sẹo chấm cách 1 cm dưới trước mép phải.
Đối tượng Nguyễn Quốc Tuấn sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại thôn Hòa Nhất, xã Đặng Cương, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Và đối tượng Lê Văn Giang, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố Nghĩa Sơn, phường Minh Đức, quận Đồ Sơn, thành phố Hải Phòng.
Có nốt ruồi cách 2 cm dưới sau đuôi mắt trái.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069 2.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.